Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin trưa ngày 3 tháng 10 của chúng tôi.
Và ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin cập nhật số ca mắc COVID mới nhất trưa nay.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Nhưng khi họ bệnh đau và mất đi, không nên khẩu nghiệp trên nỗi đau của gia đình người ta như vậy.
Ác mồm, ác miệng là sân si, là tạo nghiệp.
Trưa ngày 28 tháng 9, Phi Nhung qua đời tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh sau thời gian điều trị COVID-19.
Trước đó, nữ ca sĩ trải qua cuộc phẫu thuật lớn để điều trị tổn thương phổi.
Tuy nhiên, sau nhiều nỗ lực cứu chữa, cô đã chút hơi thở cuối cùng.
Phi Nhung ra đi còn để lại tiếc thương cho rất nhiều nghệ sĩ, đồng nghiệp.
Và người hâm mộ.
MC Trấn Thành đã viết.
Tiếng hát Phi Nhung da diết vì nó hát được đúc kết từ những vết xước của cuộc đời.
Với những gì đã chứng kiến và trải qua cùng bạn.
Trong tôi, Phi Nhung là một người phụ nữ mạnh mẽ, trái tim luôn nhân hậu.
Và dù ký ức của bạn chỉ toàn những chảy chùa và cay đắng.
Thôi thì buông bỏ, rũ sạch.
Hạnh phúc đón bạn phía trước, đau buồn bỏ lại sau lưng.
Đất mẹ ôm lấy bạn, che chở bạn khỏi những bi.
Ai của cõi trần.
Tiếng hát và tình yêu thương của bạn vẫn luôn ở lại.
Chị là một trong những danh ca người Việt Nam nổi tiếng trong và ngoài nước.
Chiếm được tình cảm yêu mến của hàng triệu người hâm mộ.
Qua giọng ca ngọt ngào, ấm áp.
Được thể hiện qua những ca khúc trữ tình bolero.
Cả cuộc đời của nghệ sĩ Phật tử Phi Nhung.
Đã dành cho các hoạt động nghệ thuật, từ thiện và nuôi trẻ mồ côi.
Sự ra đi của chị đã để lại niềm tiếc thương cho hàng triệu người hâm mộ.
Làng giải trí hải ngoại đau buồn khi hay tin Phi Nhung qua đời.
Danh ca Thanh Lan tiết lộ câu nói của Phi Nhung khiến bà nhớ suốt đời.
Trong clip được đăng tải trên kênh YouTube.
Danh ca Thái Lan đã có dịp chia sẻ những kỷ niệm gắn liền với đàn em Phi Nhung.
Thanh Lan kể, lần đầu tiên bà gặp Phi Nhung là ở Đức.
Thời điểm đó, nữ danh ca có chuyến đi diễn tại quốc gia này.
Và được bổ sôi sắp xếp.
Ở cùng.
Giọng ca phải lòng con gái Bến Tre.
Nhớ lại lúc ấy, giọng ca 73 tuổi này bày tỏ.
Phi Nhung khi đó chưa nổi tiếng, nhưng lúc nào cô ấy cũng dễ thương.
Cô ấy nhanh nhẹn, tươi tắn, gặp tôi là nói chuyện líu lo nên vui lắm.
Khi trở về Mỹ, Thái Lan thấy vui vì đàn em được tham gia biểu diễn ở nhiều nơi.
Dù vậy, khi rảnh, giám khảo Solo cùng Bolero vẫn dành thời gian đến chơi.
Nga nữ danh ca thu âm.
Điều đó khiến giọng ca 73 tuổi thêm quý mến cô.
Sau này Phi Nhung chuyển hướng sang nhạc quê hương, cổ nhạc.
Đó là một quyết định đúng đắn và khôn khéo.
Vì trong lòng Phi Nhung là cả niềm yêu quê hương mãnh liệt.
Nên cô ấy hát câu nào là khán giả đều rưng rưng.
Tôi rất vui mừng khi sự nghiệp của cô ấy tiến triển tốt đẹp.
Bà cho biết.
Nhắc về kỷ niệm với Phi Nhung.
Thái Lan cho biết thêm.
Vào năm 2000, bà có tham gia vai Diệu vở diễn Lá Sầu Riêng.
Điều bà cảm thấy bất ngờ là Phi Nhung cũng góp mặt trong dự án với nhân vật này khi còn trẻ.
Lúc tập dượt, tôi chỉ tập màn của mình thôi.
Đến hôm quay hình, tôi gặp Phi Nhung.
Tôi có hỏi thì cô ấy nói.
Em đóng vai Diệu.
Không ngờ rằng cả hai đều đóng vai Diệu.
Tôi cảm thấy rất thích thú khi cả hai cùng xuất hiện trên sân khấu và cùng đóng một nhân vật như vậy.
Đó là kỷ niệm đẹp đối với tôi.
Nữ ca sĩ bồi hồi cho biết.
Nữ danh ca kể thêm trong một lần khác đi diễn, bà vô tình gặp Phi Nhung và một số nghệ sĩ khác.
Tuy nhiên, vì đang bận rộn với công việc riêng nên bà không có tâm trạng để trò chuyện.
Phi Nhung chạy đến hỏi tôi có khỏe không.
Cô ấy đưa cho tôi số điện thoại, nói một câu cảm động mà đến giờ tôi còn nhớ.
Chắc tại thấy tôi không được vui vẻ nên cô ấy hỏi.
Chị có cần em giúp gì không? Chị gọi em nhé.
Chỉ một câu đó thôi mà tôi nhớ suốt đời.
Mặc dù sau đó tôi không hề gọi hay nhờ gì Phi Nhung cả.
Nhưng nghệ sĩ đối với nhau vì tấm lòng.
Chỉ câu nói đó thôi, tôi đã hiểu tấm lòng của cô ấy.
Trên trang cá nhân, Quang Lê nghẹn ngào chia sẻ lại video song ca cùng Phi Nhung.
Mãi mãi thương chị, ra đi bình yên nhé.
Khi hay tin nữ ca sĩ Phi Nhung qua đời tại Việt Nam.
Quang Minh cho biết ông đang bần thần và xót xa cho đồng nghiệp của mình.
Tâm sự với báo Thanh Niên, nam nghệ sĩ chia sẻ.
Bản thân luôn theo dõi tình hình sức khỏe của giọng ca bỏ quê.
Và mừng trong lòng khi nghe những thông tin tích cực về cô.
Tuy nhiên hôm nay, anh lại vô cùng bàng hoàng khi biết tin dữ.
Tiết lộ thêm về con người của Phi Nhung, Quang Minh trải lòng.
Bây giờ tôi vẫn còn nghe tiếng cười của Phi Nhung.
Mỗi khi anh em đi diễn show với nhau.
Phi Nhung là một nghệ sĩ rất hồn nhiên, không kiêu kỳ và đi diễn lúc nào cũng vui vẻ hết.
Nam nghệ sĩ còn chia sẻ.
Giọng ca con gái của mẹ, luôn sẵn sàng giúp đỡ khi anh về Việt Nam hoạt động.
Sau này Phi Nhung về Việt Nam, thường xuyên có nói với tôi rằng.
Nếu tôi muốn gì cứ gọi cho Nhung, cô ấy luôn sẵn lòng, vì Phi Nhung có mở trung tâm riêng.
Từ Mỹ, ca sĩ Đan Trường tưởng nhớ Phi Nhung.
Anh viết trên trang cá nhân.
Nghe tin Phi Nhung vừa qua đời, Đan Trường không dám tin.
Cứ nghĩ Nhung gần như đang trở lại, sao lại như thế này được chứ?
Nhung ơi, an nghỉ nhé. Nhung sẽ mãi mãi sống trong tim mọi người. Xin chia buồn cùng gia đình của Phi Nhung.
Bằng Kiều bày tỏ sự tiếc thương.
Thương em, cầu nguyện cho em an yên nơi đất Phật.
Nguyễn Hồng Nhung đau buồn chia sẻ.
Chị đi thanh thản nhé.
Ở cõi vĩnh hằng, xin phù hộ Wendy và hai cháu cùng các con của chị nhé.
Về phía Thanh Hà, nữ ca sĩ bồi hồi chia sẻ.
Vĩnh biệt em Phi Nhung đã trả hết nợ trần.
Đau lòng, nước mắt không ngừng rơi.
Cả đời xây chùa không ai nói.
Một viên ngói vỡ, người người xăm soi.
Ngoài ra, nhiều nghệ sĩ như Minh Tuyết, Hồng Đào, Hoài Tâm, Mạnh Quỳnh.
Cũng không giấu được nỗi buồn.
Khi được thông báo về sự việc.
Trên mạng xã hội, nhiều khán giả xúc động gửi lời chia buồn đến gia đình nữ ca sĩ.
Và mong cô ra đi thanh thản.
Vì đã hoàn thành sứ mệnh của cuộc đời.
Nghệ sĩ trong nước tiếc thương ca sĩ Phi Nhung.
Tại Việt Nam, giới nghệ sĩ bàng hoàng khi nghe tin Phi Nhung qua đời.
Trên trang cá nhân, ca sĩ Quang Hà bày tỏ xót xa.
Âu biết rằng sống chết vô thường.
Nhưng em không bao giờ tin lại nhanh đến vậy.
Thương chị, cầu xin Đức Phật cho Phi Nhung được siêu sinh tịnh độ.
Nam Mô A Di Đà Phật.
Chia sẻ với báo Thanh Niên, Cát Tường cũng bàng hoàng khi hay tin dữ.
Nữ diễn viên cho biết mình bần thần và không tin được sự việc.
Cô nói, không nói lên lời.
Cuộc đời sao vô thường quá, không tin được.
Xin khấn nguyện cho chị ra đi thanh thản, về với cõi Phật.
Tiễn biệt chị Phi Nhung.
Dương Đình Trí, con trai nghệ sĩ nhân dân Lệ Thủy, xúc động bày tỏ.
Lần gặp gỡ cuối cùng với chị tại dịp lễ Phật đản năm nay.
Gia chỉ mời mẹ và các anh em trong gia đình tại chùa.
Dù đã chuẩn bị tinh thần nhưng vẫn không khỏi đau lòng.
Mãi thương và nhớ chị.
Trong khi đó, nữ diễn viên Kha Ly cũng mong đàn chị yên nghỉ.
Ngoài ra, viết trên trang cá nhân.
Lộ Lộ, bà bầu của đoàn Lô Tô Sài Gòn Tân Thời.

Em thật sự không tin nữa.
Bầu ơi, đừng bỏ em.
Song song đó, đạo diễn Hoàng Nhật Nam cũng chia sẻ.
Vĩnh biệt giọng ca tình đời Phi Nhung.
Mới năm ngoái cùng chia sẻ với chị những câu chuyện buồn vui.
Những kỷ niệm đời nghệ sĩ.
Thở dài tiếc nuối khi hay tin chị đã rời gót tiên về miền cực lạc.

Thông tin lễ tang ca sĩ Phi Nhung.
Trong lễ cầu siêu được tường thuật trực tuyến, Hòa thượng Thích Thiện Nhơn.
Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã truy tặng bằng tuyên dương công đức cho Phật tử ca sĩ Phi Nhung.
Bằng tuyên dương công đức có nội dung: Phật tử ca sĩ Phi Nhung, pháp danh Tuệ Bình.
Đã tận tụy quên mình giúp đỡ đồng bào bị F trong cuộc chiến chống Covid-19.
Sự hy sinh của Phi Nhung là tấm gương sáng về hạnh tử bi, phụng sự nhân sinh.
Về tang lễ cố nghệ sĩ Phật tử Phi Nhung được Ban Văn hóa Giáo hội Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh.
Và gia quyến sẽ chính thức được tổ chức tại Tu viện Khánh An vào thứ Hai, ngày mùng 4 tháng 10 năm 2021, nhằm ngày 28 tháng 8 Tân Sửu. Chương trình tại Pháp.

Kính viếng. 18 giờ, lễ tưởng niệm chính thức tại Pháp đường Thấy và Biết, có chương trình riêng. 20 giờ 30.
Để đảm bảo việc giãn cách và các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Ban tổ chức tang lễ yêu cầu khách viếng.
Thực hiện nghiêm quy tắc 5K của Bộ Y tế.
Người đã tiêm hai mũi vaccine có giấy xác nhận.
Trang phục kín đáo, lịch sự, màu trắng, đen, áo phai.
Xếp hàng theo thứ tự, không chụp hình, live stream.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được.
Những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.